Lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, từ ngày hôm nay 27 tháng 5 đến ngày 7 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ mở lại phiên phúc thẩm xét xử Trần Phương Bình, Phan Văn Anh Vũ cùng đồng phạm về tội gây thiệt hại 3.608 tỷ đồng của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á, viết tắt là DAB. Theo bản án sơ thẩm, quá trình điều hành DAB, Trần Phương Bình, nguyên Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch DAB đã lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, cố ý làm trái luật kế toán, luật các tổ chức tín dụng và điều lệ ngân hàng, cùng các nhân viên trong DAB và những người liên quan thực hiện hành vi phạm tội, gây thiệt hại cho ngân hàng này 3.608 tỷ đồng.
Các hành vi của Trần Phương Bình và đồng phạm là nguyên nhân khiến cho DAB tại thời điểm ngày 31 tháng 12 năm 2015 lỗ lũy kế 31.076 tỷ đồng.
Vốn chủ sở hữu âm 25.451 tỷ đồng. Trong đó, tại đợt tăng vốn điều lệ năm 2013, ông Bình giúp Phan Văn Anh Vũ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79, chiếm đoạt hơn 200 tỷ đồng của DAB, mua giúp hơn 13 triệu đô la Mỹ nhưng chưa được thanh toán.
Ngày 20 tháng 12 năm 2018, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xử sơ thẩm đã tuyên phạt Trần Phương Bình mức án chung thân, bị cáo Nguyễn Thị Kim Xuyến, nguyên Phó Tổng Giám đốc DAB.
Lãnh 30 năm tù, Phan Văn Anh Vũ bị tuyên phạt 17 năm tù về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản. Tổng hợp với bản án 8 năm tù trước đó, bị cáo phải chấp hành hình phạt chung là 25 năm tù.
Các bị cáo còn lại lãnh từ 2 năm tù đến 16 năm tù. Tại phiên tòa phúc thẩm ngày 22 tháng 4, sau khi hội ý, hội đồng xét xử quyết định tạm hoãn phiên xử vì vắng mặt nhiều luật sư và bị cáo.
Một vụ án giết người vừa xảy ra vào lúc 0 giờ ngày 26 tháng 5 tại phường Quang Trung, thành phố Kon Tum. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Kon Tum cho biết đã bắt giữ được hai đối tượng liên quan đến vụ án này.
Các đối tượng bị bắt gồm Pòng và Brit đều trú tại làng Playdon, phường Quang Trung, thành phố Con Tum.
Trước đó vào 0 giờ ngày 26 tháng 5, tại trước cửa số nhà 126, đường Hai Bà Trưng, phường Quang Trung, thành phố Kon Tum đã xảy ra một vụ án giết người.
Nạn nhân là anh Lê Văn Quang, 33 tuổi, trú tại số 172 đường Đào Duy Từ, phường Trường Trinh, thành phố Kon Tum.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kon Tum đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân, động cơ, vai trò của từng đối tượng trong vụ án nghiêm trọng này.
Lợi dụng sơ hở trong công tác quản lý sử dụng máy POS của các ngân hàng thương mại, nhóm đối tượng người Việt Nam ở nhiều tỉnh thành phố khác nhau đã câu kết với đối tượng người nước ngoài.
Chiếm đoạt hơn 5,4 tỷ đồng của các chủ thẻ người nước ngoài.
Ở Quảng Ninh và Vĩnh Phúc. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 9 đối tượng về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, thiết bị điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Căn cứ tài liệu trong quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an Quảng Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can đối với 9 bị can.
Trong đó có Phạm Thị Hương, trú tại Hà Nội, Nguyễn Đức Công, giám đốc công ty cổ phần du lịch và thương mại quốc tế Thiên Cung và Chan Sóc.
Quốc tịch Campuchia, về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, thiết bị điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, các đối tượng đã thông qua các đơn vị chấp nhận thẻ là các doanh nghiệp mà ngân hàng ký hợp đồng cung cấp dịch vụ thanh toán thẻ qua POS.
Sử dụng thông tin thẻ tín dụng do các đối tượng người nước ngoài cung cấp để rút tiền về tài khoản của doanh nghiệp.
Sau đó lập khống chứng tử để hợp lý hóa việc rút tiền từ ngân hàng.
Cho đến khi bị bắt giữ, nhóm đối tượng này đã chiếm đoạt 5,4 tỷ đồng từ các chủ thẻ người nước ngoài tại tỉnh Vĩnh Phúc và Quảng Ninh.
Cơ quan công an đã tạm giữ nhiều vật chứng có liên quan như điện thoại di động, máy tính xách tay.
Các hóa đơn rút tiền từ thẻ ngân hàng liên quan đến 38 lần giao dịch gian lận tại các đơn vị chấp nhận thẻ.
Của công ty Thiên Cung, hơn 43.000 đô la Mỹ và nhiều tài liệu chứng cứ khác đang được tiếp tục được mở rộng điều tra.
Với hành vi trộm cắp tài sản, các đối tượng Chu Đình Tình, trú tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk và Hứa Văn Hậu.
Trú tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông bắt tạm giam.
trước đó vào ngày ba mươi một tháng ba năm hai nghìn mười chín
sau khi nhận được tài liệu chứng cứ khác
Được tin báo của anh Nông Văn Tùng, trú tại xã Đắk Rung, vừa bị mất chiếc xe máy hiệu Exciter mang biển kiểm soát 48B1 47174.
Công an huyện Đắk Song đã báo cho phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phối hợp chốt chặn trên các tuyến đường.
Đến khoảng 3 giờ sáng cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng là Chu Đình Tình và Hứa Văn Hậu cùng vật chứng.
Bàn giao cho công an huyện Đắk Song tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Lê Minh Long, 19 tuổi, trú tại phường Hòa Khê, quận Thanh Khê về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, tối ngày 29 tháng 11 năm 2018, Long đến đường Trường Trinh để mua 48 viên thuốc lắc của một người không rõ lai lịch với giá là 10 triệu đồng.
Đến chiều ngày 30 tháng 11, Long nhờ một người bạn chở đến quán karaoke trên đường Nguyễn Tất Thành để bán.
8 viên ma túy dạng thuốc lắc cho một thanh niên thì bị công an quận bắt quả tang, thu giữ toàn bộ số ma túy nói trên.
Qua khám xét, Công an quận Thanh Khê phát hiện thêm gần 17 gam ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc và ketamin Long dùng để phân chia bán lại cho các con nghiện.
Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê đã tuyên phạt bị cáo Lê Minh Long 7 năm 6 tháng tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.